Theo chỉ đạo của Bộ Công an, cảnh sát giao thông chưa xử phạt xe từ 4 đến 9 chỗ ngồi.
Khi chưa trang bị đầy đủ thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Chỉ xử phạt xe từ 16 chỗ trở lên và các xe chuyên dùng.
Không được phép dừng phương tiện chỉ để kiểm tra thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường kiểm tra nhắc nhở và tuyên truyền cho chủ phương tiện.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng không được tham gia.
Doanh buôn bán thiết bị phòng cháy chữa cháy vì đây là hành vi vi phạm pháp luật và vi phạm quy định của ngành.